Công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại phường Bửu Long.
Thành phố Biên Hòa, bắt nhiều đối tượng tham gia.
Cụ thể, tại khu phố 4 phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an thu giữ tại hiện trường hai con gà đá, hai cặp cựa gà, 2 cân, 5 cuộn băng keo.
Và gần 57 triệu đồng trong người 10 đối tượng.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định 10 đối tượng đều trú tỉnh Đồng Nai.
Tại Đồng Tháp, công an huyện Tam Nông cũng vừa bắt quả tang 11 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức chơi game bắn cá và đánh bài tứ sắc.
Tại nhà ông Nguyễn Thanh Tú thuộc khóm 2 thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ số tiền trên 12 triệu đồng.
Một máy game bắn cá, 17 bộ bài tứ sắc và một số tăng vật khác có liên quan.